Thưa quý vị, ấn tượng với quảng cáo trẻ hóa da không đau, không xâm lấn, không phẫu thuật, chỉ thực hiện một lần, hiệu quả kéo dài 10 năm.
Rất nhiều khách hàng lựa chọn dịch vụ tái sinh đa tầng để làm đẹp. Thế nhưng, mật ngọt thì chết ruồi.
Sự thật về phương pháp làm đẹp này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Không xâm lấn, không phẫu thuật. Đó là những lời quảng cáo mật ngọt về dịch vụ tái sinh đa tầng của cơ sở phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asian.
Thế nhưng rất nhiều người sau khi sử dụng dịch vụ làm đẹp này đã gặp những biến chứng nghiêm trọng.
Người phụ nữ này là một trong những nạn nhân sử dụng dịch vụ tái sinh đa tầng của phòng khám chuyên khoa thẩm mỹ Venus by Asian.
2 năm qua, bên cạnh việc điều trị những biến chứng sau khi sử dụng dịch vụ làm đẹp tại cơ sở này.
Họ cũng đấu tranh để đòi lại quyền lợi cho các nạn nhân khác nhưng không đạt kết quả.
Ví dụ tiêm vào đâu nó tàn phá nơi đấy thì nó có gọi chị để nó điều đình trả lại cho chị.
Bao nhiêu phần trăm, ví dụ làm hết bao nhiêu tiền là trả lại bao nhiêu phần trăm.
Xong yêu cầu mình rút đơn và không được kiện.
Thế nhưng ở chị là chị không chấp nhận lấy tiền vì chị còn bị nó tàn phá.
Cái mặt chị sau này thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Nhiều nạn nhân khác không chỉ bị lừa tiêm chất không rõ nguồn gốc lên mặt.
Họ còn bị cơ sở này chiếm đoạt hàng chục triệu đồng.
Tiền mất, tật mang.
Những người phụ nữ này đã phải trải.
Qua khoảng thời gian khủng hoảng về tinh thần, sức khỏe.
Phải nói là bị stress nặng nề luôn và ảnh hưởng vừa tâm lý vừa cả thể chất nữa.
Không nên tin tưởng vào cái thẩm mỹ viện Venus by Asian này nữa.
Trong quá trình sau đấy làm thì mình thấy họ liên tiếp tiêm rất nhiều mũi vào mặt mình.
Thì họ có nói là yên tâm đi, bọn em không có tiêm gì vào mặt chị hết.
Đây là chỉ là thuốc tê thôi.
Mình sợ mặt mình bị hoại tử, mình đã có lúc mình đã nhắn tin, đã nói với chồng là nếu như mà em có chết thì.
thì cái khoản tiền bảo hiểm để anh em dùng lo chứ không
Lo cho các con. Thực sự lúc đấy bản thân mình rất là hoang mang và rất là sợ.
Theo các bác sĩ, chuyên gia thẩm mỹ, hiện nay không có công nghệ thẩm mỹ nào có thể tái sinh đa tầng.
Trẻ hóa làn da trong thời gian ngắn mà không xâm lấn, không phẫu thuật như lời quảng cáo tràn lan của những cơ sở thẩm mỹ.
Cái việc mà đưa colagen vào mặt thì trước đây thì cũng đã có nghe qua rồi.
Từ một cái má hóp thành một cái má đầy đặn, từ một cái thái dương nó lõm thành một cái thái dương nhìn nó rất là đẹp và nó nhìn nó tròn trịa.
Nhưng mà thực tế ra thì những cái kỹ thuật đó để được FDA của Mỹ.
Hay là được Bộ Y tế, Sở Y tế Việt Nam công nhận thì đó là phải là tiêm filler hoặc là tiêm Botox.
Có những biến chứng là tiêm silicon vào khuôn mặt thì gây ra những cái silicoma, tức là những cái u silicon.
Thứ hai là những cái biến chứng viêm nhiễm, hoại tử da do là tiêm các cái chất làm đầy mà không rõ nguồn gốc.
Và do đó thì khuyến cáo mọi người chúng ta phải hết sức thận trọng và phải lựa chọn bất kể khi tiêm vào cơ thể mình cái gì.
Thì phải thứ nhất là phải là bác sĩ có chuyên ngành về cái lĩnh vực đó.
Thứ hai là các cái sản phẩm được tiêm thì là phải là những sản phẩm.
Chính hãng, có nguồn gốc và có xuất xứ rõ ràng.
Nhu cầu làm đẹp là nhu cầu chính đáng của người dân.
Tuy nhiên, mọi người cần cân nhắc, tỉnh táo lựa chọn phương pháp phù hợp, cơ sở uy tín, sử dụng sản phẩm chất lượng.
Người thực hiện có tay nghề, được phép thực hiện các kỹ thuật để hạn chế nguy cơ xảy ra các biến chứng.